Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, sáng ngày 13 tháng 3, tại vòng xuyến ngã 5 đường Trường Thi Lê Hồng Phong, thành phố Vinh, Nghệ An, vừa xảy ra vụ va chạm giao thông giữa xe máy và xe ô tô. Đáng chú ý sau sự việc, hành động cởi mũ bảo hiểm rồi hùng hổ đập vỡ kính ô tô của nam thanh niên đang khiến cho dư luận không khỏi xôn xao. Theo thông tin ban đầu, sự việc trên xảy ra vào khoảng 7 giờ ngày 13 tháng 3 tại vòng xuyến ngã 5 đường Trường Thi Lê Hồng Phong, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Vào thời
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi xem video, nhiều người bày tỏ rất phẫn nộ trước hành vi thô bạo của nam thanh niên, đồng thời đề nghị cơ quan chức năng vào cuộc xử lý nghiêm. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, va chạm giao thông là điều không ai mong muốn. Tuy nhiên, khi xảy ra va chạm, việc cãi vã, ẩu đả rất có thể xảy ra nếu như người trong cuộc không làm chủ được lời nói và hành vi của mình.
Trước vụ việc trên, tại Hà Nội cũng đã ghi nhận trường hợp một tài xế taxi bị đối phương tấn công dẫn đến tử vong chỉ vì va chạm nhỏ trong lúc điều khiển phương tiện.
Ngày 6 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích dẫn đến tử vong, ra quyết định tạm giữ hình sự Trần Duy Quang, 21 tuổi, quê Thanh Hóa.
Cơ quan công an xác định, hồi 16 h ngày 4 tháng 3, tại khu vực đường kè Hồ Tây, phường Nhật Tân, xuất phát từ việc anh LXT điều khiển xe ô tô taxi va chạm với xe máy do Quang điều khiển chở theo bạn gái.
Sau đó, giữa anh LXT và Quang xảy ra tranh cãi.
Anh LXT mở cốp xe, lấy ra một hung khí dài khoảng 40 cm tấn công Quang. Hai bên xảy ra xô xát. Sau khi về nhà, anh LXT có biểu hiện yếu đi và được gia đình đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Chiều ngày năm tháng 3, nạn nhân tử vong do chấn thương sọ não.
Luật sư Nguyễn Văn Nam, đoàn luật sư thành phố Hà Nội nhận định, trong vụ việc này, bản thân anh LXT được xác định có một phần lỗi đối với Trần Duy Quang, có lỗi một phần trong việc xảy ra xô xát dẫn đến tử vong đối với chính anh LXT.
Đối với Quang, tấn công anh LXT.
Trong trạng thái bị anh LXT ra tay trước, hành vi này có thể được coi là phòng vệ chính đáng, nhưng việc Quang tấn công anh LXT dẫn đến tử vong có thể được coi là vượt quá phòng vệ chính đáng.
Căn cứ tại Điều 22 Bộ Luật Hình sự quy định về phòng vệ chính đáng.
Phòng vệ chính đáng là hành vi của người vì bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của bản thân, của người khác hoặc lợi ích của nhà nước, của cơ quan, tổ chức mà chống trả lại một cách cần thiết người đang có hành vi xâm phạm các lợi ích nói trên.
Phòng vệ chính đáng không phải là tội phạm.
Vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng là hành vi chống trả rõ ràng quá mức cần thiết, không phù hợp với tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội của hành vi xâm hại.
Người có hành vi vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy định của bộ luật này.
Như vậy, theo quy định trên, để được coi là phòng vệ chính đáng phải đáp ứng các điều kiện.
Người khác có hành vi đe dọa hoặc có hành vi gây thiệt hại cho một chủ thể.
Chủ thể nhìn thấy hành vi đe dọa có hành vi chống trả ở mức phù hợp, cần thiết với hành vi đe dọa gây thiệt hại.
Hành vi xâm phạm là cơ sở của quyền phòng vệ chính đáng khi còn đang xảy ra hoặc đe dọa sẽ xảy ra ngay tức khắc.
Cũng theo luật sư Nam, căn cứ vào diễn biến, hành vi phạm tội cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ có thể khởi tố Quang về tội danh.
Cố ý gây thương tích với dấu hiệu định khung là gây hậu quả chết người, có thể đối diện với mức phạt tù cao nhất tới 14 năm tù, quy định tại điểm A khoản 4 điều 134 Bộ luật hình sự.
Ngoài ra, có thể bị áp dụng tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự là phạm tội có tính chất côn đồ, quy định tại điểm C khoản 1 điều 52 Bộ luật hình sự.
Hoặc khởi tố Quang về tội cố ý gây thương tích do vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng, quy định tại Điều 136 Bộ Luật Hình sự, với mức hình phạt cao nhất 3 năm tù.
Ngoài việc bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội danh cố ý gây thương tích dẫn đến tử vong cho anh LXT, về trách nhiệm dân sự, căn cứ theo tỷ lệ lỗi của mình.
Đối tượng Quang phải có trách nhiệm bồi thường cho thân nhân, gia đình anh LXT tổn thất về tính mạng, quy định tại Điều 591 Bộ Luật Dân sự 2015.
Luật sư Nam nói, xuất phát từ việc xảy ra vi phạm giao thông rất nhỏ có thể bỏ qua cho nhau, nhưng từ sự thiếu kiềm chế hành vi.
Ứng xử thiếu văn hóa của cả hai người, để lại hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Một người bỏ mạng và một người đối diện với hình phạt tù tội và phần đời còn lại bị day dứt về hành vi của mình.
Tương tự tại Phú Yên, vào tháng 5 năm 2023, cũng chỉ vì va chạm giao thông, đối tượng đi xe máy là Lê Trí Đạt.
Sinh năm 1995, tại thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, đã dùng gậy bóng chảy tấn công tài xế ô tô dẫn đến tử vong.
Thông tin chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Chủ nhân ngôi nhà số 385 trên đường Lê Duẩn, thành phố Tuy Hòa.
Tỉnh Phú Yên và cả những hộ dân sinh sống cạnh đó vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại sự việc xảy ra vào khuya ngày 21 tháng 5.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút tối ngày 21 tháng 5, ông Lê Minh Hoàng, sinh năm 1969, ở phường 1 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 78A 90198 chạy trên đường Lê Duẩn đoạn qua phường 7 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên theo hướng Bắc Nam.
Khi đi đến đoạn trước số nhà 385 Lê Duẩn thì xe ô tô do ông Hoàng cầm lái xảy ra va chạm với xe máy mang biển kiểm soát 78G1 62204 do đối tượng Lê Chí Đạt, sinh năm 1995, trú tại khu phố Trung Hòa, thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa, Phú Yên điều khiển chạy ngược chiều.
Sau cú tông xe, Đạt ngã sóng xoài ra đất, xe máy đổ chắn trước đầu xe ô tô của ông Hoàng.
Do bị đau, Đạt không đứng dậy mà ngồi trước đầu xe hơi liên tục.
Chửi bới, miệng không ngừng nói ra những câu tục tĩu.
Tức giận vì đang đi đường lại gặp phải một tên chí phèo, ông Hoàng liền xuống xe, mở cốp lấy ra chiếc gậy bóng chày bằng kim loại dài 70,5 cm với ý định sẽ dằn mặt và đuổi Đạt đi.
Thế nhưng có lẽ chính ông Hoàng cũng không thể ngờ cây gậy bóng chảy ông dùng để phòng thân lại chính là hung khí mà đối tượng Đạt dùng để tước đoạt mạng sống của ông ngay sau đó.
Trong đoạn clip được người dân chứng kiến ghi lại, thấy Đạt lò dò đứng dậy, ông Hoàng từ phía sau cầm gậy chạy lại, vụt một cái vào chân đối tượng.
Tức giận vì đã bị tông trúng, còn bị tài xế xe hơi dùng gậy tấn công.
Dựa vào lợi thế về sức khỏe, tên thanh niên 28 tuổi đã giật lấy gậy bóng chày từ tay nạn nhân, sau đó tấn công nhiều phát vào vùng trọng yếu, khiến người này ngay lập tức bất tỉnh.
Dù thấy đối phương đã bất tỉnh nhưng đối tượng vẫn không chịu dừng tay.
Hắn tiếp tục dùng chân đạp nhiều nhát vào người nạn nhân, sau đó mới chịu bỏ đi.
Người dân xung quanh khuyên can nhưng do thấy Đạt quá hung hãn, tay lại lăm lăm chiếc gậy, nên người dân chỉ đành báo với cơ quan chức năng.
Sau khi hắn bỏ đi, mọi người nhanh chóng đưa ông Hoàng đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Tuy nhiên, đến sáng ngày 23 tháng 5, bác sĩ Nguyễn Thành Nam Bình, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cho biết.
Nạn nhân là ông Lê Minh Hoàng, sinh năm 1969, ở phường 1, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, người bị đánh sau va chạm giao thông trước đó tại Phú Yên đã tử vong.
Bác sĩ cho biết thêm, hiện tại thi thể của nạn nhân đã được đưa xuống nhà đại thể để phục vụ công tác điều tra.
Bác sĩ Bình chia sẻ, ông Hoàng nhập viện trong tình trạng bị thương tích quá nặng, vùng trọng yếu bị chấn thương nghiêm trọng.
Nứt sọ thái dương và vùng đỉnh bên trái, không thể phẫu thuật, tiên lượng rất khó qua khỏi.
Dù các y bác sĩ đã tận tình cứu chữa, nhưng khoảng 19 h ngày 22 tháng 5, bệnh nhân thở máy, bắt đầu không còn dấu hiệu của sự sống.
Đến sáng ngày 23 tháng 5 thì tử vong.
Sau khi tiếp nhận vụ việc, nhận thấy đây là một vụ việc có tính chất nghiêm trọng, gây hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Đối tượng tuy trẻ tuổi mà táo tợn, dám ra tay công khai giữa đường.
Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa điều tra ban đầu và tổ chức lực lượng truy tìm Đạt.
Đến 9 giờ 30 phút sáng ngày 22 tháng 5, Đạt đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đầu thú và bị tạm giữ hình sự để phục vụ điều tra.
Công an tỉnh Phú Yên tiếp nhận hồ sơ từ công an thành phố Tuy Hòa để điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, không còn vẻ hùng hổ bặm trợn như trong clip, Đạt cụp mắt yên lặng trả lời từng câu hỏi.
Chỉ vì bồng bột hiếu thắng, không kiềm chế được hành vi mà một mạng người đã ra đi dưới tay hắn.
Ánh mắt của Đạt toát lên một nỗi sợ vô hình khi biết có một bản án nghiêm minh đang chờ hắn. Qua các vụ việc trên có.